Ở phía Nam, cơn mưa lớn gần đây tại tỉnh Bình Dương gặp lúc triều cường đang lên.
Khiến nhiều khu vực trên địa bàn tỉnh ngập sâu trong nước, gây ảnh hưởng đến giao thông và sinh hoạt của người dân.
Nhiều đoạn trên các tuyến đường của thành phố Thủ Dầu Một như Nguyễn Thị Minh Khai, Phan Công Khai.
Đoàn Trần Nghiệp, Hai Bà Trưng, Ngô Quyền, Cách mạng tháng 8, Thích Quảng Đức bị ngập nước, di chuyển khó khăn.
Trên quốc lộ 13 đoạn qua khu Suối Cát nối giữa thành phố Thủ Dầu Một và thị xã Thuận An.
Nước ngập sâu làm giao thông tê liệt, lực lượng chức năng phải vất vả phân luồng điều tiết giao thông.
Mưa lớn làm cháu Hoàng Xuân Hiếu sinh năm 2008 ở phường Dĩ An, thị xã Dĩ An bị nước cuốn xuống cống thoát nước ven đường.
Đây là vụ nước cuốn trôi người xuống cống thứ hai tại Bình Dương trong tháng 10 năm 2016.
Trước đó, trong cơn mưa sáng ngày 8 tháng 10, nước dâng cao cũng đã cuốn trôi một người dân.
Ở phường Phú Hòa xuống cống trên đường Nguyễn Thị Minh Khai, thành phố Thủ Dầu Một.
Nhưng may mắn thoát chết nhờ hai người phụ hồ cứu thoát.